Theo Bộ Công Thương, xuất khẩu lúa gạo trong năm 2019 đạt 6,2 triệu tấn, thu về 2,7 tỷ đô la Mỹ.
So với năm 2018 thì xuất khẩu lúa gạo năm 2019 tăng về sản lượng nhưng giảm gần 10% về trị giá, tương đương giảm khoảng 300 triệu đô la Mỹ.
Theo Bộ Công Thương, giá gạo xuống thấp là nguyên nhân chính khiến cho giá trị xuất khẩu gạo giảm sâu và nhiều khả năng giá gạo sẽ giảm trong năm 2020.
Đồng thời hiện nay các quốc gia khác đang có xu hướng cơ cấu lại nền nông nghiệp để đáp ứng nhu cầu lương thực nội địa và giảm sản lượng nhập khẩu.
Hơn nữa, Việt Nam cũng đang gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các đối tác nhập khẩu mới.
Ngoài ra, đến tháng 10 vừa qua, cả nước có 7,4 triệu hecta đất trồng lúa và giảm so với cùng kỳ.